Cuối tháng 7 năm 2019, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An đã di rời 22 hộ người Đan Lai trong vùng lõi vườn quốc gia Pù Mát về khu tái định cư mới.
Cùng với việc bố trí ổn định nơi ở mới, thì việc tạo điều kiện cho con em người Đan Lai tới trường cũng được các giáo viên ở đây vô cùng quan tâm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Trong số 75 khẩu của 22 hộ trong diện di rời đợt 1 này có 2 trẻ mầm non, 9 em bậc tiểu học và 4 em bậc trung học cơ sở.
Để các em nhanh chóng hòa nhập với môi trường mới, các giáo viên đã đến tận từng nhà tiếp xúc, làm quen với phụ huynh và các em học sinh. Làm việc với thôn bản Bà Hạ để di chuyển học sinh Bà Hạ ra đấy, để cho các cháu chị em đây là sớm hòa đồng vào, hòa nhập vào để biết được cái tiếng nhiều hơn.
Đặc biệt là tăng cường cái tiếng Việt theo đề án 3490 của tỉnh Nghệ An, tăng cường tiếng Việt học cho miền núi. Để các em học sinh Đan Lai sớm hòa nhập, giáo viên điểm lẻ trường tiểu học 2 Thạch Ngàn còn cử giáo viên vận động các em học sinh người Thái.
Đang học ở đây cùng dìu dắt, hướng dẫn và quyên góp mua giấy bút, sách vở, quần áo, xe đạp để động viên 9 em học sinh Đan Lai mới về nhập học.
Sự quan tâm chia sẻ của giáo viên, học sinh nơi đây đã tiếp thêm niềm tin, động lực để con em người Đan Lai bước vào năm học mới. Chỉ đạo trực tiếp trường tiểu học là chuyển các cái cơ sở vật chất từ ở cái cụm Bả Hạ ra cái cụm mới để các em học sinh của Bả Hạ và các em của Đan Lai mới về là ổn định cuộc sống, đây cũng đặc biệt là các em học tập trong cái năm học mới.
Với sự quan tâm của cấp ủy, chính quyền, nhà trường và cả cộng đồng, tin tưởng rằng các em học sinh người Đan Lai về nơi ở mới.
Sẽ có môi trường học tập tốt hơn, vươn lên sánh vai cùng các em học.
Sinh dân tộc thiểu số vùng miền Tây Nghệ An.